Nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Tiến không chỉ nổi tiếng là một người biểu diễn đàn bầu xuất sắc.
Mà ông còn là tác giả của hơn 400 ca khúc mang âm hưởng dân ca được nhiều khán giả biết đến.
Trong đó ca khúc Hoa cau vườn trầu là ca khúc đưa nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Tiến đến với công chúng.
Và là một trong những tác phẩm được nhiều thế hệ khán giả yêu mến.
Chương trình Đời sống nghệ thuật ngày hôm nay, chúng tôi mời quý vị và các bạn gặp gỡ nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Tiến.
Và nghe ông chia sẻ về ca khúc với giai điệu ngọt ngào trữ tình này.

Tế đầy sức sống. Trong những ngày hội lớn được tổ chức đầu năm tại xã Hải Yến, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, có một hoạt động luôn được đồng bào và du khách thập phương đón chờ.
Đó là phần biểu diễn múa sư tử mèo của các thôn trong xã.
Với đồng bào, múa sư tử mèo mang nhiều ý nghĩa, không chỉ thể hiện tinh thần thượng võ của người miền núi mà còn là linh hồn làm nên sức sống cho ngày hội, là biểu tượng của sự may mắn, hạnh phúc trong cuộc sống.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn vẫn duy trì gần 90 đội múa sư tử mèo với khoảng 1.000 người tham gia đội múa, chủ yếu thuộc địa bàn huyện Cao Lộc và các huyện Lộc Bình, Văn Lãng, Văn Quan.
Dù cuộc sống hiện đại với vô vàn loại hình nghệ thuật mới xuất hiện, nhưng người dân tộc Tày, Nùng, xứ Lạng vẫn yêu thích và duy trì điệu múa sư tử mèo.
Nó chứa đựng tinh thần văn hóa và vốn sống được vun đắp qua nhiều thế hệ của cha ông.
Nhà báo là một nghề gắn với viết lách, chữ nghĩa nên không có gì lạ khi nhiều nhà báo viết sách.
Thế nhưng có lẽ sách của nhà báo ngoài sự đa dạng còn có.
Một đặc thù riêng liên quan đến chuyên môn của từng người.
Nhà báo Đỗ Quảng là một ví dụ.
Ông là một cây phóng sự điều tra kỳ cựu của báo Nhân Dân từ những năm đầu thập niên 80.
Thế nên khi ra sách thì sách của ông cũng mang nhiều cá tính vô cùng độc đáo.
Làm nghề từ những năm đầu thập niên 80, về công tác tại báo Nhân dân cho đến tuổi nghỉ hưu, năm nay đã gần 80 tuổi.
Hơn 50 năm gắn bó với nghề là hơn 50 năm lặn lộn trên mọi mặt trận của mảng phóng sự.
Điều tra, với tinh thần làm việc, cống hiến cho sự nghiệp báo chí không mệt mỏi.
Ông là chủ nhân của nhiều bài phóng sự điều tra có chất lượng.
Sau 50 năm, gia tài bút nghiêng của ông gồm các tuyển tập truyện, ký và bài phóng sự.
Nhưng có lẽ cuốn sách Nước mắt, Nụ cười là một cuốn đặc biệt nhất trong những tác phẩm ông đã in thành sách.
Sau khi là tôi bị cấp cứu đưa bởi bị Việt Xô.
Thì ngày trước hôm sau người ta phát hiện ngay là tôi bị ung thư hai cục ác tính.
Cho nên lúc giờ thì bi quan lắm.
Chính Song Hà và hai người bạn tôi.
Cái động viên và đấy là những người mà gieo cái niềm tin đầu tiên vào cái ý chí sống của mình.
Thì bắt đầu đấy thì nó bắt đầu là khởi nguồn của cuốn sách này.
Chỉ trong vòng.

Hai tháng, từ lúc hình thành ý tưởng cho đến khi hoàn thiện và cho xuất bản.
Đây có thể coi là cuốn sách có quãng thời gian hoàn thiện thần tốc nhất trong các tác phẩm của ông.
Trong tập phóng sự mới này, nổi bật có thiên phóng sự Tôi viết điếu văn cho tôi.
Là tiếng lòng của một nhà báo khi gặp phải cơn sóng gió mà tưởng chừng không thể vượt qua nổi. Tôi thấy đây cũng là một cuốn độc đáo. Khi tôi vào thăm.
Đỗ Quảng ở bệnh viện. Đỗ Quảng nói là tôi đang viết. Ông đang làm gì đấy? Tôi hỏi thế. Tôi đang viết điếu văn về cuộc đời của tôi.
Thì tôi thấy đấy cũng là ý tưởng của một người rất lạc quan, rất lạc quan và tự tin, sống chết không thành vấn đề.
Nhưng toàn bộ cái tâm nguyện của Đỗ Quảng đều dồn vào nghề nghiệp.
Sách gồm hai phần.
Nhà báo Đỗ Quảng trong lòng bạn bè.
Là phần phóng sự Đỗ Quảng, là tuyển tập những bài viết trong những năm tháng ông sung sức hoạt động trong nghề báo.
Ghi lại những biến cố của đất nước, của xã hội.
Qua những trang viết đó, bạn đọc càng hiểu hơn về cuộc đời làm báo đầy thăng trầm nhưng cũng rất đỗi vinh quang của ông.
Dù tuổi không còn trẻ, lại mang trong mình trọng bệnh, văn phòng của ông tuy có dung dị hơn.
Nhưng không giảm đi sự nhạy bén, tinh tế.
Tất cả những điều đó đã được thể hiện qua cuốn phóng sự Nước mắt và nụ cười lần này.
Chúc cho ông có thật nhiều sức khỏe để tiếp tục viết và cống hiến cho sự phát triển của nền báo chí nước nhà.
Lễ trao giải Oscar lần thứ 92, sự kiện điện ảnh được mong đợi nhất hành tinh trong năm.
Đã diễn ra tại nhà hát Dolby Los Angeles.
Đêm trao giải đã mang lại nhiều bất ngờ và thú vị cho khán giả yêu điện ảnh trên toàn thế giới.
Với thành công ngoài mong đợi của một bộ phim đến từ Hàn Quốc.
Đây sẽ là một cú hích lớn cho điện ảnh châu Á nói chung và điện ảnh Việt Nam nói riêng.
Như thông lệ hàng năm, tuần đầu tháng 2 của năm mới là thời điểm tổng kết những thành tựu điện ảnh của năm trước.
Và kết thúc bằng buổi lễ trao giải Oscar lộng lẫy hoành tráng trong sự hân hoan chào đón của hàng tỷ người trên hành tinh.
Không có quá nhiều ngạc nhiên tại sự kiện điện ảnh.
Lớn nhất hành tinh năm nay. Tuy nhiên, bất ngờ lại xảy ra ở kết quả hai hạng mục quan trọng nhất.
Chỉ nhìn vào cái năm nay thôi thì thực ra là Parasite nó làm một cái tạo nên lịch sử cho điện ảnh Hàn Quốc.
Vì từ trước đến giờ thực ra điện ảnh Hàn Quốc còn chưa có một cái đề cử nào ở Oscar cả.
Và đến năm nay là cái đề cử đầu tiên là có 6 đề cử và đã giành chiến thắng tổng cộng là 4 đề cử.
Thì nếu mà mình chỉ nhìn vào năm nay thôi thì nó có một cái yếu tố khác rất là quan trọng.
Đấy là họ được một sự hậu thuẫn của một cái nhà phát hành là Neon ở Mỹ.
Là họ đã có những cái chiến dịch tranh cử cho bộ phim rất là bài bản.
Parasite Ký sinh trùng là niềm tự hào của điện ảnh Hàn Quốc nói riêng và châu Á nói chung khi chiến thắng 4 giải Oscar.
Trong đó, phim cũng lập kỳ tích khi là tác phẩm đầu tiên thắng cả giải phim nói tiếng nước ngoài xuất sắc và phim xuất sắc.
Thành tích này của Bong Joon-ho đã khiến cả thế giới phải kinh ngạc.
Chiến thắng lịch sử của Bong Joon-ho và Parasite, Ký sinh trùng khiến thế giới phải nhìn nhận sự phát triển và sức ảnh hưởng sâu rộng của điện ảnh Hàn Quốc sau hơn 20 năm lột xác.
Trong vòng hơn 20 năm qua, điện ảnh Hàn Quốc có những bước tiến dài, kỳ tích không chỉ được làm nên bằng việc tiếp thu tinh hoa thế giới.
Mà còn nhờ các nhà làm phim đã không ngừng tạo ra những hơi thở và giá trị nghệ thuật mới.
Tạo dựng chỗ đứng và diện mạo riêng cho điện ảnh Hàn Quốc trong bối cảnh cạnh tranh khốc liệt.
Sau lễ trao giải Oscar lần thứ 92, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi ngắn với chuyên gia trong lĩnh vực điện ảnh.
Anh đã đưa ra những đánh giá thú vị về Oscar năm nay. Có thể nói rằng giải Oscar sau 91 lần tổ chức, lần thứ 92 này đã mang lại nhiều điều thú vị. Vậy thì với cá nhân là một người theo dõi mảng điện ảnh thì anh có thể chia sẻ những cái điểm thú vị này được không ạ? Cái bất ngờ nằm ở chỗ là bộ phim Parasite của điện ảnh Hàn.
Thì chiến thắng ở cả hai giải thưởng quan trọng nhất chính là giải đạo diễn xuất sắc và giải phim hay nhất.
Thì đấy với tôi là một cái bất ngờ mà là bất ngờ phút chót mà lễ trao giải Oscar lần thứ 92 là đã đạt được cái sự bất ngờ đó.
Vậy thì anh có thể chia sẻ một chút là cái điều gì đã làm nên sự thành công của Parasite năm nay?
Cái chiến thắng, cái thành công của Parasite trước hết là nó đến từ cái câu chuyện.
Đó là một cái câu chuyện rất là gần gũi.
Nó là về kể về xã hội Hàn Quốc khi mà một cái gia đình nghèo làm việc cho một cái gia đình giàu.
Nhưng mà ở rất nhiều những xã hội khác, kể cả phương Tây lẫn phương Đông, khi mà chúng ta nhìn vào đó thì chúng ta cũng sẽ thấy một cái sự đồng cảm nhất định.
Và cái điều quan trọng là bộ phim Parasite là một cái tác phẩm gọi là có thể là mang tính hàn lâm, mang tính nghệ thuật một chút.
Nhưng mà nó lại chạm được đến cảm xúc của rất là nhiều khán giả đại chúng.
Và nó tạo thành một cái hiện tượng trong năm vừa qua khi mà bộ phim ra mắt ở rất nhiều thị trường.
Nhưng mà đều là một cái tác phẩm mà đạt được doanh thu cao.
Vậy thì sự thành công của Parasite có phải là một cái tín hiệu mừng của điện ảnh châu Á nói chung và điện ảnh của Việt Nam?
Sẽ từ đó mà có những cái bài học để tìm cho mình những con đường đưa điện ảnh đến gần hơn với công chúng không ạ?
Tôi nghĩ là điện ảnh châu Á thì ngay từ lâu đã có một cái sức sống rất là mãnh liệt.
Nhưng mà về mặt được công nhận thì đúng là đến Parasite.
Thì giới điện ảnh quốc tế thì cuối cùng cũng đã phải ngả mũ trước một cái bộ phim châu Á.
Đối với tôi, điện ảnh độc lập Việt Nam thì có rất là nhiều nhà làm phim trẻ bây giờ họ rất là có tiềm năng, họ rất là có tài năng, họ thể hiện.
Nhưng mà đôi khi cái câu chuyện của họ có thể là nó vẫn hơi xa vời hoặc là nó chưa có một cái lối kể chuyện nào đấy nó thích hợp.
Chạm được đến khán giả đại chúng thì đấy là một cái điều mà chúng ta nên nhìn nhận lại. Woman.
Một mùa Oscar nữa đã qua, để lại không ít những dư âm tốt đẹp với phần kết quả thực sự xứng đáng.
Với những gì mà điện ảnh châu Á nói chung và điện ảnh Hàn Quốc đã làm được tại Oscar năm nay sẽ là nguồn cổ vũ không nhỏ cho thế hệ những nhà làm phim tài năng và đầy nhiệt huyết của Việt Nam trong thời gian tới.
Tình yêu luôn là đề tài và là nguồn cảm hứng bất tận trong nghệ thuật nói chung và trong âm nhạc nói riêng.
Tuy nhiên không vì thế mà nó trở nên nhàm chán, bởi mỗi tác giả lại thể hiện tình yêu ở những cung bậc khác nhau.
Có nhiều ca khúc viết về tình yêu vẫn còn tồn tại mãi với thời gian và lưu lại trong mỗi khán giả những niềm xúc cảm sâu xa.
Và ca khúc Hoa Cau Vườn Trầu của nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Tiến.
Là một tác phẩm như thế.
Đã hơn 30 năm trôi qua, nhưng những câu hát ngọt ngào lắng đọng trong ca khúc này vẫn vẹn nguyên trong lòng nhiều thế hệ người yêu âm nhạc. Chiều anh sang bên ấy, hoa cau bên này, rụng trắng sân nhà em. Anh lên đường, mẹ xin nắm trầu.